Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay tại bản Mâm, xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một học sinh tử vong ngay tại chỗ.
Theo đó, vào thời điểm trên, chiếc xe đưa đón học sinh 16 chỗ mang bị kiểm soát 26B.
Đang chở các học sinh sau giờ tan học về thì bất ngờ rơi cánh cửa khiến cho bốn học sinh bị văng ra ngoài.
Hậu quả một em học sinh trường trung học cơ sở Trường Sơ, xã Trường Sơ, huyện Sông Mã tử vong tại chỗ.
Ba học sinh khác bị thương. Nguyên nhân vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.